Nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7.
Cổng thông tin điện tử về liệt sĩ, mộ liệt sĩ và nghĩa trang liệt sĩ sẽ ra mắt trong tháng 7 tới đây.
Đến nay, việc số hóa thông tin về bia mộ liệt sĩ, nghĩa trang liệt sĩ đã thực hiện khoảng 95.
Và dự án sẽ ra mắt giữa tháng 7 năm 2020.
Cả nước hiện có khoảng 1,2 triệu liệt sĩ và gần 3 nghĩa trang liệt sĩ.
Trong đó vẫn còn khoảng 200.000 hải cốt liệt sĩ chưa được quy tập về các nghĩa trang.
Và hơn 300.000 hải cốt liệt sĩ đã quy tập và an táng tại các nghĩa trang liệt sĩ nhưng còn thiếu thông tin.
Việc xây dựng cổng thông tin điện tử về liệt sĩ, mộ liệt sĩ và nghĩa trang liệt sĩ không chỉ là nghĩa cử tri ân.
Mà còn tạo điều kiện cho nhân dân và thân nhân liệt sĩ tiếp cận thông tin về liệt sĩ.
Qua đó giúp các thân nhân giảm bớt khó khăn trong hành trình tìm mộ người thân.